Thưa quý vị, có lẽ hầu hết quý vị khán giả khu vực miền Bắc và miền Trung đều có một cảm nhận chung về tình hình thời tiết trong mấy ngày vừa qua, đó là trời nóng như đồ lửa.
Một cái nóng ngột ngạt đến mức mà chỉ ra đường một chút thôi thì đã khiến cho mồ hôi vã ra như tắm, và các chuyên gia khí tượng nhận định đây là hiện tượng thời tiết bất thường so với các tháng 8 trong lịch sử.
Vâng, cũng chính vì quá nóng mà nhu cầu sử dụng điện đã tăng cao.
Một con số mà chúng tôi có được đó là sản lượng tiêu thụ điện bình quân toàn miền Bắc kể từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 6 tháng 8 là ở mức 379 triệu kWh mỗi ngày, cao hơn tới 25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Để hạn chế nguy cơ xảy ra sự cố cục bộ trên lưới điện cũng như là trong gia đình thì khuyến cáo người dân, các cơ quan công sở và nơi sản xuất cần phải chú ý sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, đặc biệt là vào các giờ cao điểm trưa và tối.
Cụ thể buổi trưa là từ 11 h 30 đến 15 h, buổi tối là từ 20 h đến 23 h.
Đồng thời chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ đặt ở mức từ 26 đến 27 độ C trở lên, sử dụng kết hợp với quạt và chú ý là không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Vâng, dự báo đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài ít nhất là trong vòng 10 ngày nữa.
Mong là quý vị sẽ giữ gìn sức khỏe và nhớ tới những lưu ý nhỏ vừa rồi của chúng tôi.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố trên cả nước chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ở phần sau của chương trình.

hẹn gặp lại